Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ vừa chỉ đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xuất cấp không thu tiền.
Tấn hạt giống lúa, 230 tấn hạt giống ngô và 24 tấn hạt giống rau từ nguồn dự trữ quốc gia.
Để hỗ trợ 4 địa phương bị thiệt hại do bão số 1.
Cụ thể, xuất cấp cho tỉnh Hà Nam 70 tấn hạt giống, 50 tấn hạt giống ngô và 5 tấn hạt giống rau.
Tỉnh Nam Định 50 tấn hạt giống ngô, 8 tấn hạt giống rau, tỉnh Ninh Bình 300 tấn hạt giống lúa.
Tấn hạt giống ngô, 3 tấn hạt giống rau và xuất cấp cho tỉnh Thái Bình 250 tấn hạt giống lúa.
Năm tấn hạt giống ngô, 8 tấn hạt giống rau.
Phó Thủ tướng yêu cầu việc xuất cấp, quản lý và sử dụng số giống cây trồng nêu trên thực hiện theo quy định hiện hành.